Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 11 tháng 12, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và hai đồng phạm chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các mức án đối với các bị cáo.
Nguyễn Đức Trung từ 10 năm đến 12 năm tù, Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Aptic.
Công ty Attic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đều bị đề nghị từ 6 năm đến 7 năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung tổng hợp với hình phạt 5 năm tù trước đó do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trung.
Về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Trung là từ 15 năm cho đến 17 năm tù.
Ngoài án phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử áp dụng hình phạt bổ sung cấm hai bị cáo Nguyễn Đức Trung và Võ Tiến Hùng.
Giữ các chức vụ liên quan đến quản lý doanh nghiệp tài chính trong các tổ chức kinh tế nhà nước từ 3 tới 4 năm sau khi chấp hành xong hình phạt tù.